Xin kính chào quý vị khán giả. Ngay sau đây tôi Thu Trang của bản tin 113 online sẽ chuyển tới quý vị những thông tin an ninh trật tự mới nhất diễn ra trong 24 giờ qua.
Mở đầu sẽ là những thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết cho đến 6 giờ sáng nay ngày 31 tháng 7, Việt Nam có thêm 45 ca mắc COVID-19 đang được cách ly tại các cơ sở y tế ở Đà Nẵng.
Các bệnh nhân có độ tuổi từ 27 đến 87 tuổi, trong đó có 33 trường hợp tại Bệnh viện Đà Nẵng, 4 trường hợp tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng, 2 trường hợp tại Bệnh viện Ung Biếu Đà Nẵng, 4 trường hợp tại khách sạn thu dung cách ly bệnh nhân thận nhân tạo của Bệnh viện Đà Nẵng, quận Sơn Trà, 2 trường hợp tại Trung tâm Y tế Cẩm Lệ Đà Nẵng.
Ngay trong đêm qua ngày 30 tháng 7, Bộ Y tế đã quyết định thành lập bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Nhằm tăng cường công tác chỉ đạo và thực hiện các hoạt động phòng chống dịch covid mười chín, điều trị bệnh nhân tại thành phố.
Đội thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 bao gồm 65 người là lãnh đạo, chuyên gia, bác sĩ từ các đơn vị của Bộ Y tế như Cục Y tế Dự phòng, Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Viện Pasteur Tp Hcm và Nha Trang.
Cùng các bệnh viện lớn như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Trung ương Huế.
Đây là lực lượng phòng chống dịch đã có kinh nghiệm xử lý các ổ dịch ở Sơn Lôi, Hạ Lôi, Bệnh viện Bạch Mai, Bình Thuận.
Cũng như nuôi cấy phân lập virus sars cov hai và điều trị thành công các ca bệnh covid mười chín nặng trong thời gian vừa qua.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế còn huy động gần 1.000 người phục vụ cho công tác phòng chống dịch tại Đà Nẵng.
Ngày 30 tháng 7, Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội đã có thông báo kết luận của Chủ tịch UBND thành phố.
Trong đó yêu cầu người dân trở về từ Đà Nẵng thì từ tháng 7 cho đến nay nếu chưa đủ 14 ngày.
Tức là sau ngày 16 tháng 7 phải cách ly tại nhà và lấy mẫu xét nghiệm ngay.
Chủ tịch ubnd tp yêu cầu người dân chủ động phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Để thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Việc xét nghiệm cho tất cả những người từ Đà Nẵng trở về thành phố sau ngày mười sáu tháng bảy.
Sẽ hoàn thành trước ngày 2 tháng 8 năm 2020.
Đồng thời các quận huyện tiếp tục giả soát mở rộng thêm ngoài số 21 người từ Đà Nẵng trở về đã tổng hợp.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Các trường hợp F1 cần được thực hiện cách ly ngay lập tức tại khu cách ly tập trung trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội.
Trường hợp F2 thực hiện cách ly tại nhà, giám sát y tế hàng ngày.
Khi có nhu cầu cần xét nghiệm thì các quận huyện phải đáp ứng ngay.
Đặc biệt để kịp thời phát hiện người nghi nhiễm, các quận huyện phải thông báo cho toàn bộ các nhà thuốc trên địa bàn.
Nếu người mua thuốc có biểu hiện ho, sốt, khó thở thì phải thông tin cho trung tâm y tế địa phương.
Nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín, Công an tỉnh Quảng Nam đã thành lập 10 tổ công tác.
Điểm chốt chặn kiểm soát dịch bệnh tại các nút giao thông trên địa bàn.
Theo đó, mỗi tổ công tác gồm 19 đồng chí cán bộ chiến sĩ công an.
Tham gia thực hiện nhiệm vụ và các lực lượng phối hợp y tế, đoàn thanh niên.
Ngoài ra, lực lượng công an tỉnh tổ chức duy trì hoạt động của 31 điểm chốt chặn với hơn 150 cán bộ.
Chiến sĩ công an làm nhiệm vụ chốt chặn, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện vào địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Nhất là vùng có dịch, tiến hành thu thập thông tin cơ bản về người và phương tiện ngoài địa phương.
Nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Hiện các tổ công tác và cán bộ chiến sĩ tại các điểm chốt chặn kiểm soát dịch bệnh.
Vẫn duy trì hoạt động 24 trên 24 giờ theo ca với tinh thần khẩn trương nghiêm túc.
Đầy trách nhiệm trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Trong khi cả chính quyền thành phố Đà Nẵng và các cơ quan chức năng đang phải nỗ lực hết sức.
Nhằm phòng ngừa và đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 thì trên mạng xã hội lại xuất hiện những thông tin thất thiệt.
Gây hoang mang dư luận, khiến cho người dân thực sự lo lắng.
Và trước tình hình này thì các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố đã tăng cường công tác quản lý thông tin.
Và kịp thời kiểm tra xử lý và ngăn ngừa các hành vi lan truyền thông tin tiêu cực vào thời điểm dịch bệnh.
Có diễn biến phức tạp hiện nay.
Ngày 25 và 26 tháng 7, người dân Đà Nẵng đang chờ đợi công bố chính thức của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống dịch covid mười chín về hai ca bệnh nhiễm virus sars cov hai là người dân của thành phố.
Tình hình càng trở nên phức tạp hơn.
Khi trên mạng xã hội bắt đầu xuất hiện những thông tin tiêu cực về sức khỏe và nguồn lây F0 của hai bệnh nhân nói trên.
Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, nơi phải nhận những tin đồn về sự tháo chạy của du khách đầu tiên.
Trong khi đó, mọi bộ phận hoạt động tại cảng vẫn diễn ra bình thường.
Tình hình an ninh thậm chí còn được siết chặt hơn bao giờ hết.
Tiếp nhận được thông tin từ chính quyền đã thì mình tất nhiên là phải chấp hành những cái nội quy.
Những cái việc làm như rửa tay thường xuyên hay là đeo khẩu trang.
Còn về thông tin thì em cũng mong là mọi người sẽ tìm được những cái nơi thông tin chính đáng.
Để tiếp nhận thông tin để tránh bị gọi là bị ảnh hưởng về cái tâm lý của bản thân.
Ngay khi dịch bệnh COVID-19 bắt đầu xuất hiện trở lại.
Các phòng ban nghiệp vụ của công an thành phố cũng triển khai nhiệm vụ đến từng cán bộ chiến sĩ.
Chủ động nắm tình hình và kịp thời phát hiện những thông tin không đúng sự thật.
Lan truyền, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh của thành phố.
Đã có rất nhiều cái thông tin.
Tin đồn không đúng sự thật liên quan đến vấn đề này.
Như là tin đồn chỗ người chết này, rồi làn sóng di chuyển khỏi Đà Nẵng này.
Chỗ này có người dương tính, chỗ khác có người dương tính.
Toàn bộ những cái thông tin như thế nó ảnh hưởng vô cùng lớn đến cái tâm lý của người dân.
Và ảnh hưởng đến cái việc chung tay phòng chống dịch của người dân và chính quyền của thành phố.
Đối với những cái thông tin mà ở trên mạng á.
Thì ngoài những cái thông tin mà sai sự thật như là tôi vừa nói nêu.
Bây giờ còn có thêm những cái thông tin là chia sẻ cho nhau về những cái bài thuốc trị bệnh tại nhà.
Cái này là vô cùng vô cùng nguy hiểm.
Cho nên là mong muốn rằng người dân luôn luôn tỉnh táo, chọn lọc thông tin.
Tin giả đến từ rất nhiều nguồn, có thể đó là những người muốn gây rối xã hội.
Cũng có thể lại là những người thiếu hiểu biết, trục lợi.
Nhằm thu hút sự chú ý, tăng số lượng người theo dõi trên mạng xã hội.
Trong khi dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Công an thành phố Đà Nẵng sẽ xử lý nghiêm khắc các trường hợp vi phạm.
Do vậy, mỗi người dân cần tỉnh táo, cập nhật những thông tin chính thức.
Để chung tay phòng ngừa dịch bệnh một cách hiệu quả.
Hai đối tượng cầm đầu trong đường dây đưa người Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai bắt khẩn cấp.
Tại cơ quan an ninh điều tra, hai đối tượng là Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Và Nguyễn Trịnh Văn Hưng khai nhận từ đầu tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
Nhàn có quen với một người Trung Quốc tên là Ama.
Người này còn nói với Nhàn về việc tìm thuê xe ô tô để chở người Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam bằng đường mòn khu vực biên giới Việt Trung.
Sau đó chở số người này vào tp hcm để kiếm việc làm thuê.
Mỗi chuyến Ama trả cho Nhàn là 25 triệu đồng.
Sau đó Nhàn đã liên hệ với Hưng thuê xe ô tô để đón số người Trung Quốc.
Vượt biên nhập cảnh trái phép vào thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi chuyến xe Nhàn trả cho Hưng là 23 triệu đồng.
Còn 2 triệu Nhàn giữ lại để tiêu xài với mục đích cá nhân.
Từ đầu tháng 4 năm 2020 đến ngày 27 tháng 7 năm 2020.
Hai đối tượng đã chở chót lọt 6 chuyến xe chở người Trung Quốc vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngày 27 tháng 7, khi đang thực hiện hành vi chở 10 người Trung Quốc.
Vào sâu trong nội địa Việt Nam thì bị công an thành phố Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành phát hiện.
Và bắt quả tang tại một địa chỉ trên đường Nguyễn Tất Thành.
Chứa hàng nghìn khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đột xuất kiểm tra ngôi nhà tại địa chỉ 555 Nguyễn Tất Thành.
Thuộc địa bàn phường Tam Thuận, quận Thanh Khê, phát hiện lô hàng với 25.000 khẩu trang y tế.
Các loại không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc với anh Nguyễn Duy Sơn, chú tại phường Hòa Minh, quận Liên Triểu.
Số hàng trên được một người không rõ lai lịch thuê anh vận chuyển từ Quảng Ngãi ra Đà Nẵng.
Giao cho một người khác, khi chưa kịp giao nhận thì bị phát hiện và bắt quả tang.
Xin được tiếp tục với các tin tức quan trọng khác.
Vào tối qua ngày 30 tháng 7, tại công trình xây dựng số nhà 16 phố Nguyễn Công Trứ.
Phường Phạm.
Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã xảy ra vụ tai nạn lao động sập giàn giáo cầu tời khiến 4 người tử vong.
Lực lượng chức năng đã xác định danh tính các nạn nhân.
Ba người tử vong gồm Nguyễn Thế Sơn sinh năm 1967, Nguyễn Thế Bồng sinh năm 1956.
Đều ở thôn Bài Trượng, xã Hoàng Diệu, huyện Trương Mỹ, Hà Nội và Nguyễn Thị Thúy sinh năm 1968.
Trú tại xã Vân La, huyện Trương Mỹ.
Nạn nhân Đặng Đình Thắng sinh năm 1992, trú tại Thượng Vực, huyện Trương Mỹ.
Thì bị thương nặng đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện và tử vong vào sáng ngày hôm nay.
Cả bốn người này đều là công nhân đang làm việc tại công trình trên.
Đại diện lãnh đạo quận Hai Bà Trưng và phường Phạm Đình Hổ đã có mặt kịp thời.
Hỗ trợ thăm hỏi động viên những gia đình có người gặp nạn.
Sau một tuần xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Ngân hàng Phương Nam.
Nay đã sát nhập vào ngân hàng Sacombank.
Chiều qua ngày 30 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên án đối với 10 bị cáo.
Theo đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Dương Thanh Cường.
Cựu tổng giám đốc công ty Bình Phát.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Thanh Phát mười 6 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt với các bản án trước đó.
Buộc bị cáo Cường nhận hình phạt chung là tù trung thân.
Đối với nhóm bị cáo nguyên là cán bộ ngân hàng Phương Nam.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trầm Bê 3 năm tù.
Tuyên phạt Phan Huy Khang 2 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bảy bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án thấp nhất là 1 năm tù treo đến cao nhất là 2 năm tù giam.
Cùng về tội danh trên.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc Dương Thanh Cường.
Phải chịu trách nhiệm về toàn bộ thiệt hại vụ án là 505 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên tiếp tục kê biên 23 sổ đỏ.
Để xử lý khoản nợ 171 tỷ đồng bị cáo vay của Agribank.
Phần thừa dùng để xử lý khoản thiệt hại 505 tỷ đồng của Sacombank.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa tuyên phạt 4 bị cáo.
Nguyên là lãnh đạo cán bộ Tri cục Văn thư Lưu trữ và Trung tâm Lưu trữ Lịch sử tỉnh Hậu Giang.
Với mức án từ 9 tháng tù cho đến 15 năm tù về các tội vi phạm quy định về kế toán.
Gây hậu quả nghiêm trọng và tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2011 đến năm 2017, Tri cục Văn thư Lưu trữ và Trung tâm Lưu trữ Lịch sử tỉnh Hậu Giang.
Đã thực hiện chỉnh lý tài liệu lưu trữ tồn đọng cấp tỉnh từ năm 2004 đến năm 2009.
Theo đề án của Sở Nội vụ tỉnh Hậu Giang với 20 đơn vị.
Ngoài ra, tri cục và trung tâm còn ký.
Ba hợp đồng thực hiện chỉnh lý cho 52 cơ quan đơn vị trong và ngoài tỉnh.
Dẫn đến phát sinh các nguồn thu từ các hợp đồng và ngân sách được cấp với tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Trong các khoản thu trên, lãnh đạo tri cục và trung tâm đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây thất thoát ngân sách nhà nước số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng với tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Nguyễn Thị Nga, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại Thủ Chính.
Phường Đồng Lạc, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Nguyễn Thị Ảnh, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại 135 Nguyễn Trãi.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Còn về tội môi giới mại dâm, Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Tăng Thị Khuông, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn Thanh Xá.
Xã Liên Hồng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.